Kinh tế vĩ mô hồi phục tích cực, lợi nhuận doanh nghiệp dự báo tăng trưởng ở mức cao khoảng 18% trong năm nay, khiến giới phân tích lạc quan về thị trường chứng khoán.
Thị trường chứng khoán đã kéo dài xu hướng tăng trong 5 tháng qua.
Các chuyên gia cho rằng với đà tăng kéo dài này thì thị trường xen lẫn những nhịp điều chỉnh là điều có thể dự báo.
Theo công ty chứng khoán Yuanta Việt Nam, thị trường chứng khoán hiện nay khá tương đồng với chu kỳ tăng trưởng mạnh mẽ từ năm 2013 đến 2017.
Cùng với những nỗ lực nâng hạng của cơ quan quản lý ngành thời gian gần đây, hầu hết các dự báo đều cho rằng khả năng cao thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ được nâng hạng vào đầu năm sau. Dòng tiền thưởng vào trước sẽ góp sức cho đà tăng.
Các chuyên gia nhận định, kinh tế Việt Nam đang có dấu hiệu ngấm vốn bước vào pha phục hồi sau hàng loạt chính sách giảm lãi suất thông qua các gói hỗ trợ tín dụng, công khai, minh bạch biểu lãi suất cho vay.
Người vay sẽ có một khung tham chiếu để nhận diện được giá vốn cân bằng trong thị trường và có các phương án quyết định tài chính phù hợp hơn.
Việc duy trì lãi suất cho vay thấp thời gian qua cũng đã có tác động rất rõ ràng đến tâm lý, hành vi của các cá nhân, doanh nghiệp, tổ chức.
Tuy nhiên, những tác động này sẽ chỉ phát huy khi chính sách lãi suất thấp được duy trì ổn định trong một thời gian đủ dài, nền kinh tế thực sự bước vào pha phục hồi.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề xuất chính phủ cho.
Đầu tư nâng cấp tuyến đường cao tốc phân kỳ lên quy mô hoàn chỉnh.
Trong đó, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị mở rộng cấp bách 5 đoạn với số vốn hơn 55.000 tỷ đồng, bao gồm vốn nhà nước và vốn nhà đầu tư huy động.
Trên cơ sở tình hình thị trường trong nước quý 1 năm 2024, đánh giá tình hình thế giới và phân tích các yếu tố tác động tới lạm phát của Việt Nam trong thời gian tới.
Tổng cục Thống kê cho rằng các bộ ban ngành cần xây dựng và báo cáo các phương án tăng giá các mặt hàng thiết yếu.
Để kiểm soát lạm phát năm 2024 đạt mục tiêu Quốc hội đề ra.
chính phủ các bộ ngành và các bộ
Ngành và địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến giá cả, lạm phát trên thế giới.
Kịp thời cảnh báo các nguy cơ ảnh hưởng đến giá cả, lạm phát của Việt Nam để có các biện pháp ứng phó phù hợp, bảo đảm nguồn cung, bình ổn giá trong nước.
Cần sớm có phương án lộ trình điều chỉnh giá đầy đủ, đồng bộ, thống nhất giữa các mặt hàng để tránh bị động trong ban hành và thực thi chính sách về giá.
Đặc biệt, cần theo dõi sát diễn biến giá cả của các mặt hàng thiết yếu như lương thực, thực phẩm, thịt lợn, xăng dầu, ga để có giải pháp điều hành phù hợp và chủ động chuẩn bị các nguồn hàng.
Hiệp hội Dệt may Việt Nam cho biết, ngay trong quý 1 năm 2024 đã có nhiều tín hiệu tích cực khi các doanh nghiệp đón nhận được nhiều đơn hàng.
3 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng dệt may Việt Nam ước đạt 9,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,62% so với cùng kỳ.
Năm trước. Sức mua hàng may mặc trên thị trường thế giới tăng lên, đến thời điểm này, nhiều doanh nghiệp dệt may đã ký được đơn hàng đến hết quý 2, thậm chí một số đơn vị đã có đơn hàng đến quý 3 năm 2000.
Theo Hiệp hội Dệt may Việt Nam, tín hiệu vui là hàng tồn kho ở các thị trường lớn, các hãng phân phối lớn, các tập đoàn, siêu thị đều đã suy giảm.
Vì thế, nhu cầu tái đặt hàng cho mùa tới có thể sẽ ở mức cao hơn. Dù vậy, mặt bằng giá chưa thực sự tốt, mới chỉ cải thiện 3 đến 5% so với năm trước.
Việt Nam đang đứng trước nguy cơ suy giảm nguồn lợi thủy hải sản, nguyên nhân là do khai thác quá mức, biến đổi khí hậu và ô nhiễm môi trường.
Do đó, việc ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất và nuôi trồng thủy hải sản đang là hướng đi được kỳ vọng sẽ góp phần phát triển kinh tế biển và bảo vệ môi trường.
Những năm gần đây, nhiều địa phương miền Trung đã bắt đầu có sự quan tâm đến việc ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất và nuôi trồng thủy hải sản.
Đã có nhiều mô hình cách làm.
Bước đầu đã mang lại những tín hiệu kết quả tích cực như sản xuất tôm giống công nghệ cao.
Với quy trình kỹ thuật tiên tiến, áp dụng các chuẩn BMP, VietGAP, GlobalGAP, việc sản xuất tôm giống sạch đã mang lại nhiều lợi nhuận cho cả người dân và doanh nghiệp.
Dù vậy, doanh nghiệp vẫn rất khó khăn nhân rộng các mô hình này do cần nguồn vốn đối ứng lớn, hạ tầng kỹ thuật chưa đồng bộ, thiếu cơ chế ưu đãi đặc thù về môi trường, đất đai.
Giá cà phê Robusta tại thị trường trong nước và thế giới.
giá cà phê trong nước và thế giới tiếp tục tăng do nhu cầu cao trong khi nguồn cung cạn kiệt
Nhiều chuyên gia dự báo, thời gian tới, nếu tình hình không có nhiều biến chuyển, giá cà phê trong nước có thể lên đến 120.000 đồng một kg.
Qua khảo sát, giá cà phê trong nước đang được giao dịch ở mức 150.000 đến 110.000 đồng một kg.
Hiện vùng trồng cà phê của Việt Nam đang đối mặt với tình trạng diện tích bị thu hẹp, khô hạn do nắng nóng gay gắt và mực nước ngầm giảm sâu, dẫn đến tình trạng thiếu nước tưới.
Nên sản lượng cà phê niên vụ tới có thể tiếp tục sụt giảm.
Trong khi đó, nhu cầu thị trường tiếp tục ở mức cao và Việt Nam đang là nguồn cung cà phê lớn thứ hai trên thế giới.
Đồng thời, niên vụ 2023-24, Việt Nam cũng là nước thu hoạch đầu tiên nên tác động mạnh tới giá của thế giới.
Theo Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam, nếu tình trạng tăng cung thiếu cầu như hiện nay không được cải thiện, giá cà phê trong nước có thể tăng lên đến 120.000 đồng một kg.
Những tháng đầu năm nay, xuất khẩu thanh long đã có nhiều cải thiện, tăng hơn so với cùng kỳ năm 2023.
Nhiều doanh nghiệp đã có đơn hàng mới, giá bán cao, có lãi và mở rộng được thị trường.
Để tránh tình trạng cung vượt cầu, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có chủ trương không gia tăng diện tích trồng thanh long và tập trung sản xuất tại các vùng sinh thái lợi thế.
Đó là ba tỉnh Bình Thuận, Long An, Tiền Giang.
Đồng thời, thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ như đẩy.
Mạnh chuỗi liên kết và nâng cao chất lượng cho trái thanh long.
Bên cạnh việc xuất khẩu trái cây tươi, chế biến sâu được coi là giải pháp quan trọng.
Vừa giúp giảm được áp lực mùa vụ, vừa giúp nâng cao giá trị cho sản phẩm.
Những trái thanh long tươi sau khi thu hoạch từ vườn về sẽ được phân loại.
Những quả không đủ tiêu chuẩn xuất khẩu sẽ được các cơ sở dùng để chế biến.